Ngày 25 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự Nguyễn Nhật Trường An.
Sinh năm 2002, Nguyễn Đình Quốc Huy, sinh năm 2000, cùng ngụ tại quận Bình Thạnh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, nhóm khai do thiếu tiền tiêu xài nên đi cướp giật tài sản.
Rạng sáng ngày 3 tháng 12, An điều khiển xe máy đi ở phường 25 quận Bình Thạnh.
Thì thấy người phụ nữ trẻ tuổi mang quốc tịch Nga sử dụng điện thoại di động.
Khi đang đi trên xe ôm, An tiếp cận cướp giật chiếc iPhone 13 Pro rồi tăng ga tẩu thoát và mang bán được 9 triệu đồng.
Đến 23 giờ cùng ngày, Huy mượn xe máy của Nguyễn Tấn Bảo, sinh năm 2003, ngụ quận Bình Thạnh.
Và nói là đi cướp giật thì Bảo đồng ý. Sau đó Huy lái xe qua nhiều tuyến đường để săn mồi.
Rạng sáng ngày 4 tháng 12, Huy phát hiện người phụ nữ đeo túi xách ngồi sau xe máy.
Do một người phụ nữ khác điều khiển ở đường Phan Xích Long, phường 3, quận Bình Thạnh.
Lúc này Huy áp sát giật túi xách, sau đó Huy tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị.
Hai vụ việc được trình báo công an, qua truy xét ngày 24 tháng 12, công an đã bắt giữ được An, Huy và mời Bảo làm việc về hành vi trên.